Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thành lập một tổ công tác liên ngành của thành phố.
Để giải quyết những vấn đề liên quan đến khu đô thị mới Thủ Thiêm và quận 2.
Đơn vị này sẽ kiểm tra rà soát và đề xuất các nội dung liên quan đến chính sách bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư khi thực hiện quy hoạch khu đô thị này.
Tổ công tác có 6 thành viên đến từ Hội đồng thẩm định bồi thường của thành phố.
Ban quản lý đầu tư xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm, thanh tra thành phố.
Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Tài chính và Sở Xây dựng tp Hcm.